Để kịp thời rút kinh nghiệm, khắc phục các tồn tại hạn chế trong triển khai Nghị định 67.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tham dự hội nghị.
Sau 3 năm triển khai Nghị định 67, ngày 7 tháng 7 năm 2014 của Chính phủ.
ngân sách nhà nước đã đầu tư 3.600 tỷ đồng cho phát triển thủy sản.
Đến nay, có 27 trên 28 tỉnh, thành phố ven biển đã phê duyệt danh sách các chủ tàu đủ điều kiện.
Vay vốn để đóng mới, nâng cấp cho 1.948 trên 2.284 tàu.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, việc triển khai nghị định cũng có những tồn tại bất cập.
Trong số các tàu đóng mới, có 40 tàu cá vỏ thép của ngư dân ở tỉnh Bình Định, Phú Yên, Thanh Hóa, Quảng Nam bị hư hỏng.
Hiện các tàu vỏ thép bị hư hỏng đã được các cơ sở đóng tàu, ngư dân và các đơn vị liên quan.
Tiến hành khắc phục sửa chữa theo quy định, dự kiến đến cuối tháng 8 năm 2017 hoàn thành và tiếp tục đi vào hoạt động.
Để mà chấn chỉnh lại thì Bộ Nông nghiệp đã có hai cái văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Một là tổng rà soát lại tất cả con tàu đã đóng theo Nghị định 67, đặc biệt là con tàu vỏ thép.
Xem có hư hỏng gì không để mà xử lý như là cái tấm gương của Bình Định.
Thứ hai nữa là sẽ kiểm tra, rà soát lại toàn bộ những cơ sở.
Đóng tàu, đặc biệt là cơ sở đóng tàu vỏ thép và những cơ sở không đủ điều kiện.
Thì lập tức là trên cơ sở đề nghị của các địa phương và cái tổ giám sát của Bộ Nông nghiệp.
Thì sẽ đề xuất để Bộ Nông nghiệp đưa ra khỏi danh mục.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cho rằng.
Hiện còn một số vướng mắc trong quá trình thực hiện Nghị định 67 cần sớm được khắc phục tháo gỡ.
Sự việc 40 chiếc tàu đóng mới bị sự cố cần tập trung khắc phục và xử lý nghiêm các đơn vị đóng tàu vi phạm.
Tàu cá mà có chất lượng hay không là do người đóng tàu. Cái ô tô chất lượng không là do nhà máy sản xuất ô tô, đúng không?
Chứ không thể là chúng ta bây giờ chúng ta đứng ngoài chúng ta giám sát.
Không thể người dân đứng vào giám sát, ngư dân đứng vào giám sát, tôi chỉ biết mua với.
Sai phạm thì phải xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Phải tăng cường cái tính chuyên nghiệp của các cơ sở đóng tàu, tính chuyên nghiệp.
Và tính chuyên nghiệp và trách nhiệm và lương tâm của những người làm cái việc này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu các bộ ngành tiếp tục sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 67 cho phù hợp với thực tế.
Tập trung để trình Chính phủ ban hành trong quý 4 năm 2017 và thực hiện vào ngày 1.